Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ngày 22 tháng 11, không khí lạnh đã ảnh hưởng đến các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, một số nơi ở phía Tây Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ gây mưa rào và dông rải rác.
Ở Vịnh Bắc Bộ đã có gió Đông Bắc mạnh cấp 7, giật cấp 8.
Hồi 7 giờ sáng nay ngày 22 tháng 11, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 10,7 độ Vĩ Bắc, 117,0 độ Kinh Đông, cách đảo Song Tử Tây thuộc quần đảo Trường Sa khoảng 300 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, giật cấp 9.
Dự báo trong 12 giờ tới áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão.
Dự báo trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 15 km.
Và có khả năng mạnh thêm.
Ngày và đêm 22 tháng 11, không khí lạnh tiếp tục ảnh hưởng đến các nơi khác ở phía Tây Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ và sau đó ảnh hưởng đến một số nơi ở Trung Trung Bộ.
Gió đông bắc trong đất liền cấp 3, vùng ven biển cấp 3, cấp 4.
Ở các tỉnh Bắc Bộ trời chuyển rét với nền nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 16 đến 19 độ C, vùng núi từ 13 đến 15 độ C.